Sáng ngày hôm nay mùng 8 tháng 7, thí sinh cả nước bước vào buổi thi tốt nghiệp trung học phổ thông thứ ba.
Với các môn thi tổ hợp khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Mỗi thí sinh được chọn dự thi một trong hai bài thi này.
Số liệu thống kê của Bộ Giáo dục Đào tạo cho thấy có 343.564 thí sinh đăng ký bài thi khoa học tự nhiên.
Với các phân môn vật lý, hóa học, sinh học chiếm ba mươi bảy.
85%. 541.777 thí sinh chọn bài thi khoa học xã hội với các phân môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân, chiếm 53.
Thí sinh có 150 phút để hoàn thành bài thi tổ hợp.
Mỗi môn thành phần trong bài thi tổ hợp được quy định làm trong 50 phút.
Thí sinh là học sinh lớp 12 năm học này sẽ phải hoàn thành bài thi tổ hợp gồm đầy đủ 3 môn thành phần.
Các bài thi tổ hợp đều thi theo hình thức trắc nghiệm khách quan.
Vào 14 h 30 phút chiều nay, thí sinh sẽ làm bài thi ngoại ngữ, môn thi cuối cùng của kỳ thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông 2021 đợt 1 với thời gian làm bài 60 phút.
Các thí sinh thuộc nhóm đối tượng F0, F1, F2 ở vùng phong tỏa hoặc cách ly xã hội không thể tham dự kỳ thi đợt 1 do bị ảnh hưởng của dịch bệnh COVID.
Thời gian cụ thể sẽ được Bộ.